Tại tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng cũng vừa bắt giữ xe ô tô vận chuyển hơn 700 kg thịt chó mèo không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc và bốc mùi hôi thối khi phương tiện này đang lưu thông qua địa bàn.
Ô tô tải bị bắt giữ mang biển kiểm soát 89C 80001 do tài xế Cao Đình Cẩn, sinh năm 1996.
Trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, điều khiển khi đang lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Đoạn qua xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 11 thùng xốp có trọng lượng hơn 700 kg.
Bên trong chứa nhiều cá thể chó mèo đã làm thịt, bốc mùi hôi thối.
Số thịt chó mèo này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.